Ngoài ra, luật bảo vệ trẻ em hiện nay cũng không quy định cụ thể về các hành vi như nhìn, ngắm, vuốt ve, sờ mó, ôm ấp.
Mà trong đó chỉ đưa ra hành vi dâm ô, giao cấu, hiếp dâm.
Tức là những hành vi đã xảy ra rồi.
Rõ ràng, công tác phòng ngừa phát hiện sớm xâm hại tình dục trẻ em còn yếu.
Dâm ô với trẻ em thì về cơ bản là không có chứng cứ vật chất.
Không có chứng cứ vật chất.
Để đấu tranh.
Để chứng minh cái hành vi phạm tội của người thực hiện.
Là không dễ dàng.
Tại một cuộc hội thảo mới đây về vấn nạn xâm hại tình dục trẻ em.
Các chuyên gia còn chỉ ra rằng.
Hiện nay nhiều phụ huynh chưa thực sự xem trọng việc trang bị kiến thức về giới tính, bảo vệ bản thân cho con trẻ.
Hoặc nếu có quan tâm thì lại thiếu kỹ năng, lúng túng.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến vấn nạn xâm hại tình dục trẻ em.
Đang ở mức báo động nghiêm trọng tại Việt Nam.
Bây giờ thì chị các ngày gần đấy chị có phải đưa cháu đi.